từ ngày hai mươi bảy tháng bốn đến nay thanh hóa ghi nhận tổng cộng hơn hai ca covid mười chín

Tỉnh Thanh Hóa cũng đã thành lập đoàn công tác do ông Mai Bá Nam, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh đến gia đình các công nhân tử vong động viên, thăm hỏi và cùng gia đình đoàn viên lo hậu sự. Trước mắt, Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng, mỗi công nhân đang phải điều trị 1 triệu đồng. Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận tổng cộng hơn 2.000 ca COVID-19, trong đó có hơn 1.000 người đã được điều trị khỏi, 12 ca tử vong. Tỉnh đã tiêm được
Như vậy, số người tử vong sau khi tiêm vaccine covid mười chín tại một công ty ở Thanh Hóa.
Không còn dừng lại ở hai người như thông tin ban đầu.
Thanh Hóa không để vaccine covid mười chín tồn kho và tiêm chậm.
Tiếp đó, trả lời báo chí liên quan đến việc Bộ Y tế phê bình Thanh Hóa.
Là một trong những địa phương tiêm vaccine chậm.
Và tồn kho. Ông Trịnh Hữu Hùng, Giám đốc Sở Y tế Thanh Hóa khẳng định.
Tỉnh Thanh Hóa không để tồn kho vaccine phòng covid mười chín và cũng không có chuyện.
Địa phương tiêm chậm. Cụ thể, ông Trịnh Hữu Hùng khẳng định, đúng là vừa qua.
Bộ Y tế có nhắc đến Thanh Hóa là địa phương tiêm chậm và tồn kho vaccine.
Tuy nhiên, tôi khẳng định tỉnh Thanh Hóa không để tồn kho vaccine phòng covid mười chín.
Và cũng không có chuyện địa phương tiêm chậm.
Trước câu hỏi vì sao Thanh Hóa khẳng định không tiêm chậm vaccine.
Ông Hùng trả lời, tính đến ngày 17 tháng 11, Thanh Hóa mới nhận thêm hơn 880 liều vaccine.
Gồm ba loại Moderna, Verocell và Pfizer.
Như vậy, số vaccine Thanh Hóa đã được phân bổ đến thời điểm này là hơn 3,4 triệu liều.
Với tiêm mũi 1, Thanh Hóa sẽ tiến hành triển khai tiêm ngay.
Còn với lịch tiêm mũi 2 thì phải chờ đủ ngày mới triển khai tiêm được.
Ngoài ra, khi Bộ Y tế có kế hoạch cấp về cho địa phương.
Thì cần thời gian mấy ngày mới chính thức giao về.
Và cần thêm 3 đến 5 ngày mới triển khai tiêm xong số vaccine được cấp.
Cùng với đó, một số loại vaccine đặc thù phải tiêm các mũi cùng chủng loại.
Đúng lịch như loại vaccine Adala của Cuba.
Trước câu hỏi liên quan đến nhân lực, cán bộ y tế tiêm vaccine, địa phương đáp ứng như thế nào?
Ông Hùng cho biết, đối với nhân lực và điều kiện đáp ứng công tác vaccine.
Thanh Hóa hoàn toàn đáp ứng tốt, không gặp khó khăn gì.
Một ngày trên địa bàn toàn tỉnh có thể tiêm được 75 liều.
Nếu huy động tối đa có thể tiêm được 150 đến 200 liều một ngày.
Trong thời gian tới, số vaccine sẽ.
Được phân bổ về tỉnh nhưng chưa tiêm.
Thanh Hóa đã có kế hoạch cụ thể như sau.
Đối với tất cả vaccine nhận về đều được Thanh Hóa tiêm xong sau 3 đến 5 ngày.
Kể từ ngày quân khu 4 giao, trừ mũi 2 và mũi 3 phải chờ đúng lịch theo chủng loại vaccine.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Trung tâm Y tế huyện Nông Cống tổ chức tiêm chủng vaccine.
Verocell mũi 2 để phòng COVID-19 cho công nhân, người lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt.
Tại cụm công nghiệp thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả những người đăng ký tiêm đều được cán bộ y tế khám sàng lọc đầy đủ.
Tư vấn về loại vaccine và các phản ứng có thể gặp phải sau tiêm theo đúng quy định.
Trong quá trình tổ chức tiêm chủng, lực lượng chức năng đã ghi nhận một số trường hợp phản ứng sau tiêm.
Trong đó có 5 trường hợp xuất hiện triệu chứng nặng, được chẩn đoán phản ứng phản vệ sau tiêm.
Các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế.
Sơ cứu cấp cứu tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn và chuyển tuyến về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu điều trị.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã huy động tối đa các điều kiện trang thiết bị.
Thuốc, nhân lực tốt nhất để cấp cứu điều trị cho người bệnh.
Tuy nhiên, do tình trạng quá nặng và diễn biến quá nhanh của phản vệ.
Nên có hai trường hợp đã tử vong vào lúc h 45 và 8 h 45 phút ngày 24 tháng 11.
Và ngay sau đó, ngày 25 tháng 11, Thanh Hóa lại có thêm một ca nhiễm COVID-19 mới, nâng tổng số ca tử vong lên 3 ca.
Những tin tức mới nhất về diễn biến dịch sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.